Hơn 2 tháng qua kể từ khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam được kiểm soát.
Trong cộng đồng đã bắt đầu xuất hiện tâm lý chủ quan.
Ngày càng có nhiều người dân không đeo khẩu trang tại những nơi công cộng.
Trong khi nguy cơ dịch bệnh COVID-19 tái bùng phát thì vẫn còn đó.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Tại các chợ truyền thống của Đà Nẵng, việc tuyên truyền phòng chống covid mười chín.
Vẫn được thực hiện theo phương châm 5K, gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tụ tập đông người và khai báo y tế, nhưng đã xuất hiện tâm lý chủ quan.
Thờ ơ phòng bệnh ở chính bản thân những người tham gia mua hoặc bán tại đây. Tôi thấy người đi chợ là bữa hôm nay là tới khoảng 50% là người đeo khẩu trang thôi. Mà nên đeo khẩu trang để phòng chống dịch nó tốt. Nếu như mà chúng ta vẫn chủ quan theo hướng đó thì khả năng là có thể rằng là có những cái ca Covid trong cộng đồng trong thời gian qua nó sẽ là rất là lớn.
Còn tại những tuyến phố, trong số nhiều người luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Thì vẫn còn một số trường hợp không đeo khẩu trang để phòng bệnh.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh COVID-19 có thể quay trở lại trong cộng đồng.
Trong cái thời gian sắp đến, tức là người dân phải tuân thủ các hướng dẫn của ngành y tế.
Và đặc biệt trong đó là vấn đề là thực hiện 5K.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nguy cơ dịch bệnh COVID-19 vẫn luôn thường trực.
Nhất là trong bối cảnh mùa đông đang cận kề, dịch bệnh tại nhiều nước đang bùng phát trở lại.
Do đó, mọi người dân không được chủ quan trong mọi trường hợp và phải thực hiện tốt thông điệp 5K.
Trước hết là đeo khẩu trang, khử khuẩn tay và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.